Theo cập nhật vào lúc 4 giờ sáng ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 108,6 độ Kinh Đông.
cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 100 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 6 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Và những thông tin tiếp theo về cơn bão số 7 sẽ liên tục được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Vâng, quý vị thân mến, thì hôm nay Bắc Bộ cũng sẽ đón đợt không khí lạnh đầu tiên.
Nhiệt độ lúc sáng sớm ở khu vực Đông Bắc Bộ sẽ là 22 độ C và cao nhất trong ngày thì cũng không quá 23 độ C.
Cảm giác lạnh của ngày hôm nay sẽ càng rõ nét hơn khi mà do ảnh hưởng của cơn bão số 7, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa lớn.
Vì vậy mà nếu như quý vị cần ra đường thì chúng ta ngoài việc mặc thêm áo ấm thì chúng ta phải chuẩn bị các vật dụng che chắn mưa.
Khi di chuyển cần phải chú ý an toàn bởi vì là mưa sẽ xuất hiện nhiều trong ngày.
Thậm chí có thể gây ngập úng ở một số các tuyến phố trũng thấp.